Thả cá đừng thả túi ni lông, đây là thông điệp mà các tình nguyện viên của chiến dịch Đường Táo Quân.
Muốn gửi đến người dân dịp Tết Ông Công Ông Táo năm nay.
Đến hẹn lại lên, năm nay các tình nguyện viên lại có mặt để hướng dẫn, giúp đỡ người dân thả cá.
Nhưng vẫn giữ được vẻ đẹp cảnh quan môi trường.
Cầu Long Biên, Hà Nội trước ngày lễ ông Công ông Táo, các bạn tình nguyện viên của nhóm tình nguyện cá chép.
Đã có mặt từ 8 giờ sáng để tuyên truyền, hướng dẫn cho người dân thủ đô bảo vệ môi trường.
Ngay từ ngày 18 tháng Chạp, các tình nguyện viên đã có mặt tại bờ hồ, các cầu trên sông Hồng để tuyên truyền.
Hỗ trợ người dân thả cá không thả túi ni lông, thu gom và phân loại đồ thờ cúng thành loại phân hủy được và không phân hủy được.
Có hai cách để thả. Thứ nhất là người ta đứng trên kia, có các bạn dùng dòng dọc và xô để thả xuống.
Còn người ta muốn thì bọn em sẽ hướng dẫn người ta xuống dưới bờ sông này để mình thả trực tiếp.
Những tấm băng.
Khẩu hiệu như thế này đã được các tình nguyện viên của chiến dịch Đường Táo Quân lên kế hoạch và chuẩn bị từ 3 tháng trước.
Đây là năm thứ năm triển khai chiến dịch đường Táo Quân, nhận được nhiều lời khen ngợi và sự ủng hộ nhiệt tình của người dân.
Trước khi có các bạn tình nguyện viên, sinh viên làm việc này thì thường là thả túi lông ở do thì nó mất vệ sinh môi trường và không thu gom lại một chỗ thì là không tốt vệ sinh môi trường.
Còn bây giờ có này thì rất tốt mà do.
Và túi lông được thu gọn một chỗ thì đảm bảo an toàn vệ sinh môi trường.
Nhận thức của mọi người thì thay đổi khá là rõ rệt ạ.
Bây giờ chúng em không phải đi xin nữa mà họ tự động là thả giúp chú cá, thả giúp chú cho cô chú cảm ơn, và cái túi ni lông thì nó đỡ hẳn đi ạ.
Khi chứng kiến hình ảnh này và nghe giải thích, có người đã không ngần ngại giao cá và đồ thờ cúng cho các tình nguyện viên xử lý giúp.
Nhưng cũng có người không dễ.
Để thuyết phục.
Đó là rất là nhiều người không hợp tác với bọn em.
Bọn em dù ra nói rất là nhiều, thuyết phục họ rất là nhiều nhưng mà họ vẫn cố tình thả ngay trước mặt bọn em.
Thả luôn và có những cái túi ni lông và có những cái bàn thờ họ vứt trực tiếp xuống, rất là nhiều tro và bụi.
Đấy là cái em nghĩ là về nhận thức của mọi người.
Thả cá chép trầu trời là phong tục truyền thống, là nét đẹp của văn hóa Việt.
Nhưng phong tục chỉ thật sự đẹp khi đi cùng với những hành vi đẹp.
Mỗi người dân nếu có ý thức giữ gìn môi trường chung.
Thì nét đẹp đó, phong tục đó sẽ được trân trọng và trường tồn cùng năm tháng.
Nếu vẫn còn những người thả túi ni lông, đồ thờ cúng xuống sông một cách tràn lan, bừa bãi.
Gây ách tắc dòng chảy, ô nhiễm môi trường.
Thì khi đó các tình nguyện viên vẫn còn nhiều việc phải làm để góp phần giữ gìn cảnh quan chung.